Việt Nam đã ra khỏi vùng nguy hiểm. Thông tin mới nhất mà Đại sứ Việt Nam tại Indonesia Hoàng Anh Tuấn vừa cho biết là 7 khách du lịch Việt Nam không về kịp khi ngọn núi lửa Bali phun trào đã ra khỏi khu vực nguy hiểm và đang trên đường trở về thủ đô Jakarta.
Đại sứ quán đề nghị người Việt hạn chế đi du lịch Bali vào thời điểm này.
Indonesia ước tính khoảng 100.000 người phải sơ tán khỏi khu vực quanh núi lửa Agung khi ngọn núi đang tiếp tục phun ra những cột tro bụi khổng lồ cao tới 3 km.
Tại sân bay Ngurah Rai, sân bay quốc tế chính của Bali, hàng loạt chuyến bay bị hủy khiến hàng nghìn hành khách mắc kẹt.
Hiện báo động núi lửa ở khu vực này sáng 27 tháng 11 đã được nâng lên cấp 4, cấp báo động cao nhất.
Các nhà chức trách đang lo ngại đợt phun trào mạnh có thể sắp diễn ra.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng có văn bản gửi các đơn vị liên quan yêu cầu tạm dừng thực hiện các thủ tục giao dịch bất động sản liên quan đến các dự án tại bán đảo Sơn Trà.
Theo đó, để phục vụ công tác thanh tra, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Sở Tư pháp, Sở Tài nguyên Môi trường chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Các văn phòng công chứng tạm thời chưa giải quyết tất cả các thủ tục liên quan đến giao dịch bất động sản đối với các dự án tại khu vực bán đảo Sơn Trà.
Cụ thể, tạm dừng tất cả các giao dịch chuyển đổi, chuyển nhượng, cho thuê, thế chấp, góp vốn, tặng cho đối với tất cả các bất động sản thuộc các dự án đầu tư trên bán đảo Sơn Trà.
Đồng thời trong phạm vi quyền hạn yêu cầu các sở, ban, ngành liên quan thường xuyên giám sát, kiểm tra việc thực hiện.
Trước đó, tháng 9 năm 2017, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Tổng Thanh tra Chính phủ đã chủ trì, phối hợp với Bộ Tài nguyên Môi trường.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Bộ Xây dựng và các bộ, cơ quan liên quan bắt đầu triển khai công tác thanh tra toàn diện các dự án đầu tư xây dựng trên bán đảo Sơn Trà.
Đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng chấp thuận chủ trương đầu tư và cấp phép cho giai đoạn từ năm 2003 đến hết năm 2016.
Bộ Tài chính vừa có báo cáo tình hình thanh kiểm tra trong 9 tháng năm nay.
Theo đó, trong 9 tháng năm 2017, thanh tra ngành tài chính đã thực hiện hơn 67.000 cuộc thanh tra kiểm tra, thu nộp ngân sách nhà nước gần 9.000 tỷ đồng.
Qua thanh tra đã kiến nghị yêu cầu ra soát, đôn đốc thu hồi nợ thuế và thực hiện xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với các trường hợp có vi phạm, chấn chỉnh công tác quản lý vốn đầu tư xây dựng, công tác khảo sát thiết kế, dự toán, công tác đấu thầu.
Và các biện pháp nhằm đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án. Đồng thời, kiến nghị với các bộ ngành địa phương bổ sung các quy trình.
Sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến công tác quản lý, điều hành, cơ chế chính sách đảm bảo đúng pháp luật và phù hợp với thực tế.
Thủ tướng vừa ký quyết định phê duyệt chương trình mục tiêu phát triển hạ tầng du lịch giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Theo đó, phấn đấu đến năm 2020, bảo đảm đồng bộ về cơ bản kết cấu hạ tầng cho 3 đến 5 khu du lịch quốc gia, góp phần tạo thuận lợi cho du khách cũng như thu hút đầu tư trong và ngoài nước.
Chương trình trên được thực hiện từ năm 2016 đến năm 2020 với tổng kinh phí hơn 30.000 tỷ đồng.
Tại các địa phương thuộc địa bàn trọng điểm phát triển du lịch vùng, các địa phương có khu điểm tuyến du lịch được xác định tại quy hoạch tổng thể phát triển du lịch Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Trong đó, ưu tiên hỗ trợ cho các tỉnh nghèo không tự cân đối được ngân sách.
Dự án được hỗ trợ gồm đường từ trục chính đến khu du lịch, điểm du lịch, địa bàn trọng điểm phát triển du lịch vùng, đường trục chính, hệ thống xử lý chất thải trong khu, điểm du lịch.
Các dự án xây dựng xử lý chất thải, bảo vệ môi trường các khu điểm du lịch quốc gia, kè hoặc nạo vét lòng hồ để bảo vệ, tôn tạo tài nguyên du lịch tại các khu điểm du lịch, địa bàn trọng điểm phát triển du lịch vùng.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan, trong 10 tháng năm 2017, Việt Nam xuất khẩu được hàng hóa trị giá 34,5 tỷ đô la Mỹ sang thị trường Mỹ, tăng 9,6% so với cùng kỳ.
Ngược lại, lượng nhập khẩu hàng hóa Mỹ chỉ đạt 7,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,4.
Như vậy, trong quan hệ thương mại Việt Mỹ, Việt Nam đã giữ vị thế xuất siêu. Mỹ cũng là thị trường lớn nhất mà Việt Nam xuất siêu, đạt 26,9 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,3 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ.
Xuất khẩu sang Mỹ cũng chiếm gần 20% tổng giá trị xuất khẩu cả nước. Đây cũng là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Tuy nhiên, nếu tính cả kim ngạch hai chiều với Việt Nam, Mỹ đứng ở vị trí thứ ba sau Trung Quốc và Hàn Quốc.
Về các mặt hàng, Mỹ là thị trường nhập khẩu các hàng dệt may da dày lớn nhất của Việt Nam.
Ngoài ra, Việt Nam còn có thế mạnh xuất khẩu sang Mỹ hàng nông sản, thủy sản, gỗ và một số sản phẩm từ gỗ.
Mỹ còn là thị trường lớn thứ hai về xuất khẩu điện thoại và máy vi tính.
Sông Thu Bồn, đoạn chảy qua xã Điện Phong, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, từ lâu đã trở thành điểm nóng trong khai thác cát trái phép những năm gần đây.
Và vào rạng sáng ngày hôm qua, đội cảnh sát giao thông đường thủy tỉnh Quảng Nam đang tuần tra mai phục đã bắt quả tang 6 chiếc tàu đang thu hút cát trộm.
Các tàu bị công an lập biên bản bắt giữ gồm tàu QNA 1010 do ông Tăng Phúc Hiền, 36 tuổi, chú xã Điện An, thị xã Điện Bàn.
Tàu QNA 0655 do ông Phạm Còn, 43 tuổi, chú xã Quế Trung, huyện Nông Sơn, Quảng Nam.
Tàu QNA 0991 do ông Nguyễn Dũng, 51 tuổi, chú xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tàu QNA 1100 do ông Phạm Tùng, 47 tuổi.
Tàu QNA 1065 do Phạm Văn Sĩ, 23 tuổi.
Và tàu VS 11038989 do ông Nguyễn Sự, 42 tuổi, cả ba cùng chú xã Duy Thu, huyện Duy Xuyên, Quảng Nam.
Qua kiểm tra đo đạt, lực lượng chức năng xác định trên 6 tàu này có hơn 200 mét khối cát.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, xử phạt hành chính mỗi tàu sắt hút cát trái phép ít nhất là hơn 57 triệu đồng.
Đồng thời tạm giữ phương tiện và tịch thu toàn bộ máy móc, thiết bị hút cát trái phép trên tàu.
Tổ tuần tra cơ động của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Nam đã phát hiện xe tải chở keo mang biển kiểm soát 92C.
Đi hướng huyện Tiên Phước về huyện Phú Ninh có dấu hiệu nghi vấn nên tổ chức chặn xe lại để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng kiểm lâm phát hiện trong xe có 17 phách gỗ gồm các chủng loại trò và rỗi.
Mỗi phách gỗ có chiều dài khoảng 2 mét với tổng khối lượng hơn 3,4 mét khối.
Theo Tri cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Nam, toàn bộ số gỗ này đều không có giấy tờ hợp lệ.
Hiện Tri cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Nam đang tạm giữ phương tiện cùng số gỗ trên để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, nguy cơ bất ổn an ninh gia tăng tại bán đảo Sinai, Ai Cập.
Cuộc chiến chống khủng bố nóng lên tại Đông Nam Á.
Sau vụ tấn công khủng bố đẫm máu tại một đền thờ Hồi giáo ở tỉnh Bắc Sinai của Ai Cập.
Ngày 24 tháng 11 vừa qua, giới chuyên gia đã đưa ra cảnh báo tình hình bất ổn về an ninh tại khu vực này gia tăng do những phần tử cực đoan có thể bị thu hút về đây.
Tuy cho tới nay chưa có nhóm nào nhận thực hiện vụ tấn công, song nhóm Wilayat Sinai, một nhánh của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại khu vực này.
Đã từng thực hiện nhiều vụ tấn công tập thể đẫm máu, được cho là đối tượng tình nghi hàng đầu.
Khác với các nhóm khủng bố khác tại Iraq và Syri, các tay súng của nhóm này.
Hầu hết là dân địa phương mang tư tưởng cực đoan.
Thành phần chủ yếu trong nhóm Wilayat Sinai tại Ai Cập là dân bản xứ, thay vì các tay súng nước ngoài.
Chúng hết sức nguy hiểm bởi chúng biết rõ đường đi lối lại, nắm rõ về con người, những nơi trú ẩn an toàn và địa hình nơi mà chúng nhắm đến.
Sau vụ tấn công tại Sinai vừa rồi, sẽ có nhiều tay súng cực đoan bị thu hút đến khu vực này.
Sau cuộc chính biến lật đổ Tổng thống Hồi giáo Mohamed Morsi tháng 7 năm hai nghìn.
Làn sóng tấn công khủng bố đã bắt đầu bùng phát và lan rộng tại khu vực bán đảo Sinai của Ai Cập và nhiều nơi trên khắp đất nước, kể cả thủ đô Cairo.
Vụ tấn công vào đền thờ Hồi giáo ở tỉnh Bắc Sinai vừa qua cho thấy một chiến lược mới của các phần tử khủng bố ở Ai Cập.
Với các mục tiêu tấn công đã được chúng mở rộng tới tất cả cộng đồng người Hồi giáo.
Trong nỗ lực nhằm phá vỡ thế bế tắc chính trị hiện nay, các nhà lãnh đạo Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo theo đường lối bảo thủ của Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Đã nhất trí theo đuổi thành lập một chính phủ đại liên minh với Đảng Dân Chủ Xã hội.
Sự nhất trí này phần nào xóa tan lo ngại về một chính phủ thiểu số hoặc bầu cử lại tại quốc gia đầu tàu châu Âu.
Thủ tướng Merkel cũng khẳng định sẽ theo đuổi việc thành lập một chính phủ đại liên minh.
Đồng thời cho biết chính phủ hiện nay của bà vẫn có thể duy trì các hoạt động cho đến khi một chính phủ mới được thành lập.
Thủ tướng Merkel cũng tuyên bố sẵn sàng thỏa hiệp để sớm thành lập một chính phủ ổn định, hiệu quả.
Song các cuộc đàm phán với Đảng Dân Chủ Xã hội SPD sẽ phải dựa trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau.
Dưới áp lực ngày càng tăng về việc duy trì ổn định và tránh các cuộc bầu cử mới.
SPD đã thay đổi quan điểm, nhất trí tiến hành đàm phán thăm dò về liên minh cầm quyền với Thủ tướng Merkel.
Theo kế hoạch vào ngày 30 tháng 11 tới, với vai trò làm trung gian.
Tổng thống Đức Frank Walter Steinmeier sẽ chủ trì cuộc gặp với lãnh đạo ba đảng.

Và SPD để thảo luận về khả năng tiến hành đàm phán thành lập chính phủ ở Đức.
Theo báo cáo mới nhất về chỉ số khủng bố toàn cầu do Viện Kinh tế và Hòa bình công bố.
Hoạt động khủng bố và con số thương vong đã tăng cao tại khu vực châu Á Thái Bình Dương kể từ năm 2009.
Trong đó Philippines là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Theo chỉ số khủng bố toàn cầu, Philippines đứng thứ 12 trên thế giới.
Điều này có nghĩa là quốc gia Đông Nam Á này chịu ảnh hưởng của khủng bố tồi tệ hơn Nam Sudan, Bangladesh và Libya.
Trong khi đó, Thái Lan đứng thứ 16.
Tại khu vực châu Á Thái Bình Dương, ba nước Philippines, Thái Lan và Myanmar có sự gia tăng lớn nhất.
Về hoạt động khủng bố trong thời gian từ năm 2002 tới nay.
Số lượng các vụ tấn công ở ba quốc gia này chiếm 94% số vụ trong cả năm 2015.
Trong giai đoạn 2002-2016 tại Philippines đã xảy ra 3.118 vụ tấn công khủng bố.
Cướp đi sinh mạng của khoảng 2.453 người.
Và phần lớn các vụ tấn công là do nhóm vũ trang Quân đội Nhân dân mới NPA thực hiện.
Mỹ và Liên minh châu Âu EU đã liệt nhóm này vào danh sách các tổ chức khủng bố.
Trong bối cảnh liên quân quốc tế đang giành thắng lợi lớn trước tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại Iraq và Syri.
Giới chuyên gia an ninh cảnh báo Đông Nam Á có thể trở thành tâm điểm trong cuộc chiến chống các tay súng khủng bố này.
Giới chức Bangladesh ngày hôm nay cho biết dòng người Rohingya từ Myanmar.
Vẫn đổ về Bangladesh.
Kể cả sau khi hai nước đã ký thỏa thuận hồi hương cộng đồng người Hồi giáo này ở khu vực biên giới.
Kể từ khi thỏa thuận được ký kết, ít nhất 3.000 người Rohingya đã vượt biên sang Bangladesh.
Dù số người sang Bangladesh đã giảm, song không có dấu hiệu dừng lại.
Trong khi đó, chính phủ Bangladesh và Myanmar đã nhất trí bắt đầu công tác hồi hương cho người tị nạn Rohingya trong vòng 2 tháng tới.
Bangladesh thông báo sau khi trở về Myanmar, người Rohingya sẽ sinh sống trong các lều trại tạm thời.
Làn sóng bạo lực nổ.
Ra tại bang Rakhine của Myanmar từ ngày 25 tháng 8, khiến hơn 620.000 người Rohingya tìm cách vượt biên sơ tán sang lãnh thổ Bangladesh.
Tình trạng này có nguy cơ bùng nổ thành một cuộc khủng hoảng nhân đạo quy mô lớn.
Hiện chưa rõ có bao nhiêu người sẽ được chấp nhận trở lại Myanmar, cũng như tiến trình hồi hương thực sự sẽ kéo dài trong bao lâu.
Tại hội nghị thượng đỉnh lần thứ 6 của Hiệp hội 16 nước Trung Đông Âu và Trung Quốc đang diễn ra tại thủ đô Budapest của Hungary.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Cam kết sẽ cấp hơn 3 tỷ đô la Mỹ cho các dự án đầu tư và phát triển tại Trung và Đông Âu.
Trung Quốc và 16 nước tham dự hội nghị sẽ ký kết 23 hiệp định hợp tác.
Trong khi Hungary cũng sẽ công bố kế hoạch đấu thầu dự án xây dựng lại tuyến đường sắt nối thủ đô Budapest tới thủ đô Belgrade của Serbia.
Với phần lớn vốn vay từ Trung Quốc.
Ngân hàng Phát triển Trung Quốc cũng sẽ cung cấp 2 tỷ euro cho Quỹ Hợp tác Đầu tư Trung Quốc.
Hiệp hội 16 nước Trung Đông Âu.
Sáng kiến một vành đai.
Một con đường của Trung Quốc với việc xây dựng cảng biển, đường sắt, đường bộ nhằm mở rộng thương mại khắp châu Á, châu Phi và châu Âu.
Là một trong những chủ đề của hội nghị Hiệp hội 16 nước Trung Đông Âu và Trung Quốc lần này.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.